kỳ họp lần này có ba mươi bộ ngành tham gia với sự có mặt của hai thủ tướng lào và việt nam

Của hai nước Việt Nam Lào, hợp tác đặc biệt giữa Lào Việt Nam ngày càng được đẩy mạnh toàn diện, thể hiện sự đoàn kết, nhất trí anh em ruột thịt, quan hệ đặc biệt của hai nước Việt Nam Lào. Kỳ họp lần này có 30 bộ ngành tham gia với sự có mặt của hai thủ tướng Lào và Việt Nam. Những nội dung và định hướng trao đổi tại kỳ họp này có ý nghĩa quan trọng trong việc cụ thể hóa các thỏa thuận hợp tác cấp cao, giúp các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp hai nước thuận lợi hơn trong quá trình triển khai các thỏa thuận hợp tác, hướng tới thực hiện thành công kế hoạch năm 2017.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo với phương châm hành động và kiến tạo phát triển ngay kỳ họp này.
Chính phủ Việt Nam đã quyết liệt chỉ đạo các bộ ngành địa phương, doanh nghiệp, đơn vị liên quan phối hợp chặt chẽ với các đối tác bạn Lào.
Triển khai ngay và thực hiện có hiệu quả các cam kết tại kỳ họp.
Chính phủ đã đặt ra mục tiêu tạo thuận lợi tối đa cho các doanh nghiệp sản xuất kinh doanh tại thị trường của Lào.
Thủ tướng tin tưởng hành động tại kỳ họp sẽ tạo động lực mới đưa hợp tác hai nước ngày càng đi vào thực chất.
Hiệu quả, tăng cường mối quan hệ truyền thống đoàn kết đặc biệt và hợp tác toàn diện Việt Nam Lào.
Cũng trong chiều nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp xã giao Thủ tướng Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào Thongloun Sisoulith.
Chủ tịch nước khẳng định Việt Nam luôn hết lòng ủng hộ mạnh mẽ và toàn diện công cuộc đổi mới, bảo vệ và xây dựng đất nước của Lào.
Dựa trên tinh thần của Bộ Chính trị, chính sách của Đảng, Nhà nước Việt Nam và Lào thêm đi vào chiều sâu.
Hai bên đã thống nhất thời gian tiếp tục phát huy những thành quả đạt được trên nhiều lĩnh vực, đồng thời sẽ cùng nhau giải quyết những vấn đề vướng mắc tồn tại.
Tiếp Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đánh giá cao những kết quả quan trọng của kỳ họp lần thứ 39 Ủy ban Liên Chính phủ Việt Nam Lào.
Đặc biệt đây là lần đầu tiên hai thủ tướng đồng chủ trì.
Chủ tịch Quốc hội nhấn mạnh Quốc hội Việt Nam luôn quan tâm, theo dõi và vui mừng trước những thành tiệu của nhân dân Lào anh em đã đạt được trong những năm qua.
Đặc biệt là việc Thủ tướng Lào Thonglun Sinsulit đã lãnh đạo chính phủ Lào đảm nhiệm hết sức thành công vai trò Chủ tịch ASEAN 2016.
Phát biểu tại buổi tiếp, Thủ tướng Lào Thonglun Sisulit mong muốn hai quốc hội ủng hộ, tạo điều kiện cho chính phủ hai nước thực hiện có hiệu quả những nội dung đã thỏa thuận.
Đặc biệt là việc sử dụng cảng Vũng Áng để thúc đẩy việc xuất nhập khẩu hàng hóa hai bên.
Sau khi trường mầm non Sen Vàng bị đình chỉ, để đảm bảo việc học của trẻ không bị gián đoạn.
Phòng Giáo dục và Đào tạo quận Hai Bà Trưng đã quyết định truyền 73 trẻ sang 4 trường mầm non khác trên địa bàn.
Theo thông tin từ phòng giáo dục quận, thì hôm nay đã có 36 trẻ được bố mẹ cho đến học tại các cơ sở mầm non khác trên địa bàn.
Cơ sở hiện tại đang nhận nhiều trẻ nhất là nhóm lớp Bầu Trời Bé Thơ với 18 trẻ.
Sở dĩ phụ huynh lựa chọn cơ sở này vì rất gần cơ sở Sen Vàng, thuận tiện cho đưa đón, cùng là mô hình tư thục nên có nhiều điểm tương đồng.
Các cơ sở giáo dục mầm non được lựa chọn đều đang có khả năng tiếp nhận thêm trẻ, không gây ra sự quá tải trong chăm sóc hay sinh hoạt của trẻ.
Hiện tại hai cô giáo bạo hành trẻ vẫn đang làm việc với các cơ quan điều tra.
Chủ cơ sở mầm non Sen Vàng đã và đang tiếp tục trả lại học phí cho phụ huynh học sinh.
Bởi vậy, việc phòng chống cháy nổ tại các khu vực lễ hội là việc hết sức cần thiết.
Tuy nhiên, tại một số lễ hội, tình trạng vi phạm các quy định về an toàn phòng cháy vẫn diễn ra.
Sau Tết, lượng khách đến chùa Bái Đính Ninh Bình tăng mạnh, ước tính mỗi ngày có hàng nghìn lượt khách đến tham quan, kéo theo đó là hàng loạt quán xá phục vụ người dân trảy hội.
Tuy nhiên, đa số những hàng quán này được dựng tạm bợ bằng những vật liệu dễ cháy.
Qua kiểm tra về công tác an toàn phòng cháy tại đây, Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an đã chỉ ra nhiều tồn tại và nguy cơ gây mất an toàn cháy nổ.
Các hộ kinh doanh tại đây tùy tiện câu móc điện, lượng tải điện vượt quá giá trị cho phép. Những cái gì anh chị vừa chỉ bảo đây thì theo như bản thân.
Mình hiểu biết thì mình sẽ biết cách rồi. Chẳng hạn như là những cái đường điện làm sao phải đi vào gen, hay là những cái đường các cái cháy nổ nó phải cho xa bếp ra, các thứ là mình đã hình dung ra rồi. Đến những cái chỗ hàng quán mà có những cái dây điện lung tung lằng nhằng ấy thì tâm lý của mình bao giờ cũng cảm thấy nó không an toàn. Đấy. Thế nên là mình rất muốn là những cái vấn đề đấy là được nói chung được khắc phục.
Thực tế cho thấy thời gian qua trên cả nước đã xảy ra một số vụ cháy các di tích lịch sử đền, chùa, gây thiệt hại lớn về vật chất và tinh thần.
Đặc biệt là thiệt hại về các giá trị về lịch sử văn hóa không thể khôi phục được.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Công an về tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã tăng cường công tác chỉ đạo.
Đặc biệt là thành lập các đoàn công tác kiểm tra, kịp thời phát hiện, yêu cầu các cơ sở khắc phục những tồn tại.
thiếu sót về phòng cháy chữa cháy, đồng thời đưa ra khuyến cáo bảo đảm an toàn, thoát nạn tại các lễ hội. Các ngôi chùa thì thường bố trí cái nơi mà có thể là cái việc tiếp cận của lực lượng cháy là rất khó khăn. Do vậy là cái phương án chữa cháy tại chỗ của lực lượng chữa cháy tại chỗ là cũng rất quan trọng. Do vậy thì trong thời gian vừa qua thì chúng tôi đã chỉ đạo toàn lực lượng là kiểm tra, rà soát và chấn chỉnh lại các cái đội phòng cháy cơ sở tại các cái nơi mà có cái tổ chức lễ hội và cũng khuyến cáo có phương án để sẵn sàng xử lý khi có cái sự cố cháy.
Đến với lễ hội, ai cũng cầu mong bình an và may mắn cho bản thân, gia đình và người thân.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức của mỗi người đi lễ.
Thì an toàn phòng cháy phải được đặt lên hàng đầu đối với những người làm công tác quản lý và dịch vụ.
Có như vậy, những nguy cơ mất an toàn phòng cháy mới được đẩy lùi và ý nghĩa của lễ hội mới được trọn vẹn.
Sáng nay tại Hà Nội, Hội Nhà văn Việt Nam đã tổ chức họp báo về Ngày thơ Việt Nam lần thứ 15.
Ngày thơ Việt Nam năm nay diễn ra đúng rằm tháng Giêng.
Với rất nhiều hoạt động đặc sắc xoay quanh chủ đề đồng hành và sáng tạo cùng đất nước.
Ngày thơ Việt Nam năm nay sẽ có những đổi mới về nội dung và hình thức.
Trên tinh thần kế thừa và phát huy những mô hình và kinh nghiệm của những ngày thơ Việt Nam trước đây.
Năm nay thơ thiếu nhi không xuất hiện trên sân khấu.
Nhưng sẽ có một không gian đặc biệt cho các câu lạc bộ thơ thiếu nhi.
Sân thơ truyền thống sẽ có các cuộc giao lưu từng nhóm tác giả tiêu biểu của các thế hệ nhà thơ.
Các tác giả đoạt giải thưởng về thơ trong năm 2016 thay vì đọc thơ như trước đây.
Năm nay lần đầu tiên con đường thi nhân được tổ chức.
Trên con đường này, ban tổ chức dự kiến sẽ giới thiệu chân dung.
Sáng tác của các nhà thơ tiêu biểu trong làng thi ca Việt Nam.
Đây cũng là một nét mới và là điểm nhấn của không gian Ngày thơ Việt Nam 2019.
Trong phần tin quốc tế, nghị sĩ Mỹ trình dự luật ngăn Tổng thống Trump bỏ trừng phạt Nga.
Pháp, hàng chục người bị bắt sau đêm bạo động thứ tư ở ngoại ô Paris.
Về việc dỡ bỏ trừng phạt Nga và đồng thời cho phép Quốc hội quyền phủ quyết trong trường hợp Tổng thống Donald Trump đơn phương đưa ra quyết định như vậy.
Đạo luật xét lại Nga sẽ hối thúc chính quyền của ông Trump trình lên Quốc hội một báo cáo chi tiết giải thích các lý do dỡ bỏ trừng phạt.
Nó cũng đưa ra thời gian xem xét 120 ngày cấp thẩm quyền phê chuẩn cuối cùng cho Quốc hội.
Tổng thống Donald Trump đã nhiều lần nhắc lại cần cải thiện quan hệ và hợp tác Moscow-Washington, bao gồm dỡ bỏ các biện pháp hạn chế.
Ông cũng cho rằng các cuộc đàm phán về giải trừ vũ khí hạt nhân giữa Washington và Moscow có thể là bước đầu tiên.
Hướng tới việc dỡ bỏ lệnh trừng phạt Nga.
Các trường hợp xin cấp thị thực nhập cảnh ở Mỹ trong tương lai có thể sẽ phải cung cấp cho nhân viên đại sứ quán Mỹ mật khẩu tài khoản trang mạng xã hội cá nhân để phục vụ cho việc kiểm tra hồ sơ cá nhân.
Đây là đề xuất mới mà giới chức Mỹ đưa ra nhằm ngăn chặn các phần tử cực đoan trà trộn vào nước này.
Bộ An ninh Nội địa của Mỹ cũng cảnh báo rằng những người từ chối trả lời câu hỏi liên quan đến vấn đề tài khoản trang mạng xã hội cá nhân sẽ khó được chấp thuận nhập cảnh vào Mỹ.
Biện pháp trên được đưa ra trong bối cảnh chính quyền Mỹ đang vấp phải sự phản đối gay gắt từ chính giới, hệ thống tư pháp tại nhiều bang liên quan đến sắc lệnh cấm nhập cảnh do Tổng thống Trump ban hành từ cuối tháng 1 vừa qua.
Thẩm phán liên bang James Roberts tại thành phố Seattle, bang Washington đã ra phán quyết ngăn chặn sắc lệnh này với lý do quyết định trên đi ngược với hiến pháp Mỹ.
Cảnh sát Pháp cho biết đã bắt giữ hàng chục người trong đêm bạo động thứ tư liên tiếp sau vụ cảnh sát bị cáo buộc.
Đã hành hung và xâm hại một thanh niên hồi tuần trước ở thành phố Aulnay-sous-Bois, ngoại ô Paris.
Khoảng 10 ô tô đã bị đốt cháy khi người biểu tình ném bom xăng vào lực lượng cảnh sát.
Căng thẳng bùng phát bắt nguồn từ ngày 2 tháng 2 khi một thanh niên 22 tuổi bị thương nặng sau khi bị bốn cảnh sát hành hung bằng dùi cui.
Nạn nhân Teo hiện vẫn đang nằm viện sau các cuộc phẫu thuật, cho biết khi kiểm tra giấy tờ, cảnh sát đã cố tình hành hung bằng dùi cui và chửi bới lăng nhục anh.
Sau khi xảy ra vụ việc, cả bốn cảnh sát này đều bị đình chỉ công tác, cuộc điều tra vẫn đang tiếp tục.
Hàng trăm người tuần hành phản đối trong đêm thứ tư liên tiếp, buộc cảnh sát phải phong tỏa một khu vực rộng lớn tại Aulnay-sous-Bois.
Và bắn chỉ thiên để ngăn chặn việc đốt xe và phá hoại tài sản công cộng.
Nga sẵn sàng cung cấp cho ông Trump thông tin về Ukraine.
Đó là tuyên bố của Phó Chủ tịch thứ nhất của Ủy ban Hội đồng Liên bang Nga về Quốc phòng và An ninh, Thượng nghị sĩ Franklin Sevic.
Sputnik dẫn lời thượng nghị sĩ Frank Klintsevich cho biết Nga sẵn sàng cung cấp cho Mỹ tất cả các thông tin cần thiết về tình hình ở Ukraine.
Phó Chủ tịch thứ nhất của Ủy ban Hội đồng Liên bang Nga cũng khẳng định việc hợp tác giữa Moscow và Washington về vấn đề này có thể bắt đầu ngay lập tức.
Theo ông Klintsevich, Tổng thống Mỹ Donald Trump có thể không biết chính xác những gì đang diễn ra tại Ukraine và tân Tổng thống Mỹ cần phải nắm được những thông tin đó.
tổng thống nga vladimir putin vừa ký phê chuẩn thỏa thuận đường ống
Ký phê chuẩn thỏa thuận đường ống dẫn khí đốt dòng chảy Thổ Nhĩ Kỳ vốn đã được chính phủ hai nước ký kết từ tháng 10 năm 2016.
Thỏa thuận này được cho là đã góp phần đáng kể thúc đẩy mối quan hệ song phương giữa Nga và Thổ Nhĩ Kỳ sau thời gian căng thẳng do vụ không quân Thổ Nhĩ Kỳ bắn rơi máy bay Su-24 của Nga tại Syria.

Liên minh châu Âu. 130 thành phố của 23 nước thành viên Liên minh châu Âu EU đã vi phạm các quy định về chất lượng không khí của tổ chức này. Đây là một phần trong báo cáo đánh giá về tình hình thực hiện các chính sách về môi trường của quốc gia thành viên EU mà Ủy ban châu Âu EC vừa công bố.
Theo Ủy ban châu Âu, tổ chức này tiếp tục quan ngại về tình trạng dậm chân tại chỗ trong xây dựng các tiêu chuẩn về chất lượng không khí theo luật châu Âu tại các nước thành viên EU.
Trước đó vào năm 2008, Liên minh châu Âu đã đưa ra một chỉ thị về chất lượng không khí và yêu cầu các nước thành viên đến năm
2020 phải tuân thủ chuẩn chất lượng không khí đối với khí thải oxit nitơ. Tuy nhiên, 2 năm vừa qua, 12 nước thành viên đã không tuân thủ chỉ thị này.
Do đó EC tuyên bố các quốc gia vi phạm có thể phải đối mặt với các khoản phạt.
Ô nhiễm môi trường hiện là nguyên nhân hàng đầu gây ra tình trạng suy giảm tuổi thọ của một bộ phận người dân sinh sống tại các đô thị châu Âu.